Tại Hà Nội, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã họp dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng ban chỉ đạo để thảo luận cho ý kiến đối với một số vụ án vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Từ sau phiên họp thứ 17 ngày 15 tháng 1 năm 2020 đến nay và một số nội dung quan trọng khác.
Tham dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, các thành viên ban chỉ đạo và lãnh đạo các ban bộ ngành.
Từ sau phiên họp thứ 18 của Ban chỉ đạo đến nay đã xử lý dứt điểm 12 vụ án, 4 vụ việc, kết thúc điều tra 13 vụ án, 53 bị can.
Ban hành cáo trạng truy tố 11 vụ án, 98 bị can, xét xử sơ thẩm 6 vụ án, 33 bị cáo, xét xử phúc thẩm 4 vụ án, 6 bị cáo.
Trong đó đã tích cực, khẩn trương kết thúc điều tra, ban hành cáo trạng truy tố 5 vụ án trọng điểm.
Dư luận xã hội đặc biệt quan tâm. Nhiều vụ án được mở rộng điều tra, khởi tố thêm nhiều bị can.
Có cả cán bộ cấp cao thuộc diện Trung ương quản lý và cán bộ liên quan đến nhân sự Đại hội Đảng các cấp.
Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật 8 cán bộ.
Thuộc diện Trung ương quản lý có sai phạm liên quan đến các vụ án, vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo.
Ban cán sự Đảng Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành liên quan, nhất là Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Bộ Xây dựng tập trung chỉ đạo khắc phục những khó khăn vướng mắc trong giám định, định giá tài sản.
Cung cấp tài liệu phục vụ điều tra, xử lý các vụ việc, vụ án thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo.
Thanh tra Chính phủ hoàn thành việc thanh tra, công khai kết luận thanh tra dự án nhà máy đạm Hà Bắc.
Kết luận thanh tra nhà máy nhiệt điện Thái Bình II. Công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong.
Tham nhũng kinh tế tiếp tục có những chuyển biến tích cực.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Thường trực Ban chỉ đạo phấn đấu đến hết năm 2020.
Kết thúc điều tra 5 vụ án, ban hành cáo trạng truy tố một vụ án, xét xử sơ thẩm 6 vụ án.
Xét xử phúc thẩm 5 vụ án và kết thúc xác minh, xử lý 12 vụ việc theo đúng kế hoạch của ban chỉ đạo.
Trong đó khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm minh sai phạm của các tổ chức cá nhân liên quan trong vụ án.
Vụ án buôn lậu vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, rửa tiền.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty Nhật Cường và một số đơn vị liên quan.
Vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản của nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tham ô tài sản xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn Sagri.
Vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2, công ty gang thép Thái Nguyên.
Vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, lợi dụng chức vụ quyền trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, công ty VN Phạc Ma và các cơ quan đơn vị liên quan.
Khẩn trương hoàn thành việc xét xử sơ thẩm 5 vụ án trọng điểm dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Gồm vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội thuộc Sở Y tế Hà Nội.
Công ty cổ phần định giá và bán đấu giá tài sản Nhân Thành, Công ty trách nhiệm hữu hạn vật tư khoa học và thương mại Việt Nam và các đơn vị có liên quan.
Vụ án vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại Tổng công ty Sabeco, vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu sinh học dầu khí PVB.
Tổng công ty xây lắp dầu khí Việt Nam, vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn gây ảnh hưởng đến người khác để trục lợi xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Yên Khánh và các đơn vị có liên quan.
Vụ án vi phạm quy định trong hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Phát biểu kết luận phiên họp, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Những vụ án vụ việc đã đề ra theo kế hoạch phải quyết tâm thực hiện cho bằng được theo đúng tiến độ.
Vụ nào cũng khó cả, cho nên làm ngày, làm đêm cũng phải làm.
Khó như các khâu giám định, định giá tài sản, tội danh, thu hồi tài sản, chúng ta cũng đã có kinh nghiệm.
Vướng chỗ nào tập trung bàn tháo gỡ chỗ đó.
Các vụ án vụ việc đã thống nhất quan điểm thì chỉ đạo xử lý sớm.
Việc có ý kiến khác nhau là bình thường, cho nên phải tập trung bàn đi đến thống nhất để làm.
Cố gắng làm cho bằng được, cho thật tốt, rõ đến đâu làm đến đấy.
Tăng cường sự phối hợp hơn nữa giữa các cấp, các ngành, nhất là các cơ quan kiểm tra, thanh tra, kiểm toán, tòa án, công an.
Càng sát đại hội 13 của Đảng càng phải làm mạnh, làm bài bản, chắc chắn, hiệu quả.
Trong thời gian qua, cơ bản là chúng ta làm tốt, có nhiều kinh nghiệm chỉ đạo từ việc nhỏ đến việc lớn.
Vừa qua, chính kết quả của công tác đấu tranh.
Phòng chống tham nhũng đã tạo niềm tin, khí thế trong toàn Đảng, toàn dân, đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, tăng cường quốc phòng an ninh và đối ngoại.
Báo cáo tổng kết cần được đầu tư làm cho tốt, nêu rõ từ quan điểm, tư tưởng chỉ đạo đến phương pháp cách làm.
Đặc biệt là phải rút ra được những kinh nghiệm thiết thực để làm tốt hơn cho cả nhiệm kỳ sau.